Kết thúc ngày làm việc thứ 6, hôm nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Chính phủ và Luật Tổ chức Chính quyền địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương, sửa đổi 4 điều của luật tổ chức chính phủ và 23 điều của luật tổ chức chính quyền địa phương.
Qua giả soát, Ủy ban pháp luật đề nghị Chính phủ tiếp tục nghiên cứu, giải trình rõ một số nội dung như chức năng, nhiệm vụ, tính chất và yêu cầu hoạt động của các cơ quan thuộc Chính phủ, phân quyền phân cấp giữa trung ương và địa phương.
Đối với những địa phương đã tự chủ được kinh phí ngân sách thì cần đẩy mạnh phân quyền phân cấp để trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, địa phương không nhất thiết việc gì cũng phải báo cáo, xin ý kiến chỉ đạo của Trung ương.
Như vậy nghĩa là sẽ giao cho địa phương nhiều nhiệm vụ và quyền hạn hơn, nhưng phải bảo đảm thực hiện chủ trương của Đảng là tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế.